Trao đổi với báo giới bên lề đối thoại Shangri-La 2022 đang diễn ra ở Singapore.
Thứ trưởng Ngoại giao Ukraine Dmytro Senik cho biết là an ninh lương thực toàn cầu đang bị đe dọa.
Do xung đột Nga-Ukraine ảnh hưởng đến xuất khẩu ngũ cốc của Kiev qua Biển Đen, gây ra tình trạng.
Thiếu hụt trên diện rộng và giá cả tăng vọt. Ukraine đã thiết lập hai tuyến xuất khẩu ngũ cốc.
Qua Ba Lan và Rumani, theo đó ngăn chặn cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu.
Ông Senic thừa nhận những tuyến xuất khẩu trên dù không hoàn hảo vì có những điểm tắc nghẽn.
Nhưng Ukraine đang cố gắng hết sức phát triển những lộ trình này trong giai đoạn hiện nay.
Ukraine hiện đang đàm phán với các nước Baltic để thiết lập thêm hành lang thứ ba cho xuất khẩu.
Lương thực. Ukraine là nước xuất khẩu ngũ cốc lớn thứ tư trên thế giới vì các cảng biển bị phong.
Tỏa do xung đột, nước này phải vận chuyển mặt hàng này bằng đường sắt đến khu vực biên giới phía Tây.
Hoặc qua các cảng trên không Danube.
Sang Rumani. Hiện có khoảng 30 triệu tấn ngũ cốc ở Ukraine đang chờ xuất khẩu qua đường bộ, đường sông và đường sắt.